Cơn mưa lớn kèm theo gió giật mạnh trong sáng nay đã khiến một cây cổ thụ tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội bị bật gốc.
Đè bẹp một xe ô tô con gây hoảng loạn cho nhiều người dân.
Do gió lớn nên khiến cây xanh trên phố Phan Huy Chú dài khoảng 5 mét, đường kính 40 cm bị mục ruỗng gốc.
Bất ngờ đổ ra giữa đường, đè trúng xe ô tô 4 chỗ hiện đang để bên vệ đường khiến xe hư hỏng nặng.
Rất may trong xe không có người, sự việc này khiến nhiều người đang lưu thông trên tuyến đường này hoảng loạn.
Cảnh sát giao thông nhanh chóng có mặt tại hiện trường để phong tỏa và điều tiết giao thông cho lực lượng công ty công viên cây xanh đến thu dọn.
Mặc dù thời điểm này chưa phải là mùa mưa bão, nhưng đã xảy ra tình trạng đổ gãy cây xanh, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Vì vậy, các lực lượng chức năng của Hà Nội cần tăng cường kiểm tra và có biện pháp xử lý ngay đối với những cây xanh không bảo đảm an toàn để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.